Đối tượng Trương Quang Anh Đức, trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, là nghi can lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thông tin do Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết vào sáng nay.
Trước đó, thông qua các phương tiện thông tin đại chúng, Công an quận Ninh Kiều tiếp nhận nguồn tin tố giác tội phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với Đức.
Theo phản ánh, có hàng trăm sinh viên đang theo học tại các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố Cần Thơ bỗng dưng bị ôm một khoản nợ từ 10 triệu cho đến 60 triệu đồng do Đức nhờ đứng tên mua hàng trả góp điện thoại di động, laptop với thủ tục đơn giản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ninh Kiều xác định Đức đã bỏ trốn khỏi địa phương nên ra thông báo truy tìm, đồng thời vận động gia đình kêu gọi Đức ra đầu thú để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Vào đêm ngày 4 tháng 6, Công an quận Ninh Kiều đã di lý Đức từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu Đức thừa nhận đã lừa đảo hàng trăm sinh viên trên địa bàn thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng 4 tỷ đồng.
Công an quận Ninh Kiều thông báo những ai là nạn nhân của đối tượng Trương Quang Anh Đức xin liên hệ với Công an quận Ninh Kiều, số 188/1 Nguyễn Văn Cừ, phường An Hòa, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
khi đi mang theo tất cả hồ sơ vay nếu có căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân đã đăng ký hồ sơ vay và liên hệ với đồng chí nguyễn thế anh số điện thoại chín trăm linh chín hai trăm tám mươi tám bốn trăm bốn mươi bốn và dương hoàng thiện chín trăm linh bảy sáu trăm tám mươi tám sáu trăm ba mươi chín cán bộ công an quận ninh kiều để tiếp nhận